Tiếp tục những thông tin liên quan đến kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em.
Mới đây, đoàn công tác của Bộ Y tế đã tiến hành kiểm tra công tác tiêm chủng vaccine COVID-19.
Cho trẻ em tại một số điểm tiêm trên địa bàn.
Qua đánh giá chung, công tác chuẩn bị, quy trình và quá trình tiêm chủng.
Tại các điểm tiêm diễn ra đầy đủ và đảm bảo.
Tham gia đoàn công tác có tiến sĩ Vương Ánh Dương, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám.
Chữa bệnh làm trưởng đoàn, tiến sĩ bác sĩ Lê Kiến Ngãi, trưởng khoa dự phòng.
Và Kiểm soát Nhiễm khuẩn Bệnh viện Nhi Trung ương, ông Nguyễn Hữu Hưng.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cùng đại diện vụ sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Viện Pasteur tp hcm.
Theo đánh giá của đoàn công tác Bộ Y tế, các điểm tiêm đều có không gian tiêm chủng.
Thoáng mát, rộng rãi, đảm bảo vệ sinh và an toàn.
Các điểm tiêm được trang bị đầy đủ các trang thiết bị, các loại thuốc, xe cứu thương.
Và phòng cấp cứu có cán bộ trực đầy đủ, đảm bảo được an toàn tiêm chủng cho trẻ.
Quá trình tiêm chủng tại các điểm tiêm được khảo sát đảm bảo đúng quy trình tiêm chủng.
Một chiều từ khâu tiếp nhận, sàng lọc, tiêm chủng và theo dõi sau tiêm.
Đội ngũ giáo viên, nhân viên y tế được tập huấn, bố trí hợp lý, công tác hỗ trợ.
Phụ huynh và trẻ em đạt hiệu quả cao. Nhà trường đã cung cấp thông tin về vaccine.
Những phản ứng, cách xử lý phản ứng sau tiêm cho phụ huynh và trẻ kịp thời và đầy đủ.
Các điểm tiêm đã đề ra kế hoạch tiêm chủng, tiến hành phân lịch tiêm theo từng khối lớp.
và theo ngày giờ, phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện tuyến quận, huyện để kịp thời hỗ trợ.
Ngay khi có trường hợp phản ứng mạnh xảy ra.
Sau khi kiểm tra và làm việc tại các điểm tiêm, tiến sĩ Dương Ánh Vương đã khen ngợi công tác.
Tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ tại tp hcm được thực hiện đúng theo các quy định hướng dẫn.
Tiến sĩ Vương Ánh Dương nhận xét, chúng tôi đánh giá cao khâu bố trí ở các điểm trường và các cơ sở y tế, từ khâu tiếp nhận hồ sơ, sàng lọc trước tiêm, tiêm chủng.